Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lầu Bá Trù.
Về hành vi đưa người nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Vào hồi 15 h ngày 11 tháng 8, tại bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Đậu Xuân Trung.
Trú tại xã Nghi Yên, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, đang có hành vi nhập cảnh trái phép.
Đối tượng Trung khai nhận được Lầu Bá Trù tổ chức đưa nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam với số tiền công là 3,5 triệu đồng.
Tại trụ sở cơ quan điều tra, đối tượng Lầu Bá Trù khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội đưa người vượt biên trái phép.